Hà Nội nhặt được hơn 1 tỷ đồng trong ô tô, bà chủ bán trứng hốt hoảng trình báo công an.
Cô dâu mất tích bí ẩn ngay trước ngày cưới, chú rể rong ruổi tìm khắp nơi.
mới đây danh tính của người thanh niên này đã được tiết lộ khiến dư luận bất ngờ
Sau khi xảy ra va chạm giao thông. Mới đây, danh tính của người thanh niên này đã được tiết lộ khiến dư luận bất ngờ. Sáng ngày 14 tháng 3, thông tin từ cơ quan chức năng cho biết người đàn ông cầm mũ bảo hiểm đập phá cửa kính xe ô tô.
Sau va chạm giao thông xảy ra tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An là cán bộ hải quan.
Danh tính của người đàn ông được xác định là PHB, sinh năm 1984, hiện đang công tác tại Chi cục Hải quan cửa khẩu Thanh Thủy, Cục Hải quan Nghệ An.
Sau khi nhận được thông tin, Chi cục Hải quan Thanh Thủy đã yêu cầu người này làm.
Phía Chi cục Hải quan cửa khẩu Thanh Thủy đã xác nhận thông tin và cho biết thêm.
Hiện cơ quan công an đang điều tra làm rõ vụ việc.
Sau khi có kết quả, đơn vị sẽ căn cứ kết luận của cơ quan điều tra.
Từ đó đưa ra hoặc đề xuất cấp trên có hình thức xử lý nghiêm theo quy định.
Trước đó khoảng 7 giờ sáng ngày 13 tháng 3, một người đàn ông đi xe máy biển kiểm soát 37N9 6899 vào vòng xuyến Lenin, thành phố Vinh, Nghệ An.
Quá trình di chuyển xảy ra va chạm với xe ô tô con biển kiểm soát 37A 243XX.
Do một nữ quân nhân điều khiển.
Vụ va chạm giao thông nhẹ, không khiến ai bị thương.
Xe máy cũng chỉ bị đổ hư hỏng nhẹ.
Thế nhưng điều đáng nói, sau khi ngã xe, nam thanh niên đi xe máy hùng hổ.
Cởi mũ bảo hiểm, đập vỡ kính lái của ô tô.
Rồi tiếp tục ném mũ bảo hiểm vào người lái xe ô tô.
Sau đó, công an thành phố Vinh đã khẩn trương vào cuộc xác minh, điều tra làm rõ.
Liên hệ với gia đình của nữ quân nhân lái ô tô biển kiểm soát 37A 243XX được biết.
Sự việc bất ngờ xảy ra khiến gia đình rất mệt mỏi.
Ngay trong ngày 13 tháng 3, phía người nhà lái xe máy đã đến xin lỗi.
Tuy nhiên, hiện phương tiện đang bị công an tạm giữ và chưa rõ hướng xử lý như thế nào.
Ngày 14 tháng 3, liên quan đến vụ một gia đình ở huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định.
Tố giáo viên trường mầm non tư thục ở thị trấn Tuy Phước, huyện Tuy Phước.
Có hành vi dạy dỗ trẻ thô bạo.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện đã có báo cáo.
Theo báo cáo của Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Tuy Phước.
Qua trích xuất camera quản lý của nhà trường trong ngày sáu tháng 3.
Khoảng 8 giờ 45 phút, cháu bé đùa nghịch với bạn ngồi bên cạnh.
Cô giáo đã có những hành vi thô bạo để nhắc nhở cháu.
Tiếp đó lúc 15 giờ cùng ngày, một cô giáo khác yêu cầu các bé ngồi vào vị trí.
Nhưng bé không chịu ngồi nên giáo viên này tiếp tục động tay động chân để bắt bé vào vị trí ghế ngồi.
Cô giáo cũng phát hiện có vết bầm tím trên hai cánh tay của bé.
Nhưng không thông báo với nhà trường và gia đình của bé.
Khoảng 17 giờ, ông bà nội cháu bé đến đón cháu về.
Và phát hiện có nhiều vết bầm tím trên hai cánh tay phải và trái của bé.
Nên đã chụp hình gửi cho cha mẹ bé đang điều trị bệnh tại tp hcm.
Cha mẹ của bé đã gọi điện thoại cho các cô giáo.
Yêu cầu giải thích lý do xuất hiện nhiều vết bầm trên hai cánh tay của bé.
Nhưng các cô đều trả lời không biết và không nhận lỗi.
Lãnh đạo phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Tuy Phước cho rằng.
Cũng do cách ứng xử của nhà trường ngay từ đầu.
Nghĩ không làm gì nhưng lại có trường hợp bị như vậy.
Nên dẫn đến việc phụ huynh bức xúc.
Vị lãnh đạo cho biết, qua làm việc với các bên.
Gia đình cũng thống nhất không khiếu nại khiếu kiện gì.
Chẳng qua cô giáo nắm tay cháu hơi mạnh nên có vết bầm như vậy.
Chứ không có hành vi nào vượt quá chuẩn mực.
Trẻ ra non cho nên có khi như vậy.
Trước đó ngày 6 tháng 3, một tài khoản Facebook có tên HT.
Chia sẻ hình ảnh và nội dung một bé trai sinh năm 2021 ở huyện Tuy Phước.
Có nhiều vết bầm tím trên cơ thể.
Người thân cháu bé tố cáo giáo viên trường mầm non.
Có những hành vi thô bạo với con mình.
Qua đó đề nghị cơ quan có thẩm quyền vào cuộc.
Vụ việc được cộng đồng mạng quan tâm chia sẻ rất nhiều.
Ngay khi tiếp nhận thông tin.
Phòng Lao động Thương binh và Xã hội.
Phòng giáo dục và đào tạo.
Cơ quan công an.
Ủy ban nhân dân thị trấn Tuy Phước vào cuộc.
Qua làm việc, nhà trường nhận trách nhiệm.
Nhận khuyết điểm trong công tác quản lý, ứng xử.
Để xảy ra sự việc đáng tiếc nêu trên.
Nhà trường cũng đình chỉ công tác đối với hai cô giáo liên quan đến vụ việc.
Đồng thời xin lỗi gia đình.
Cơ quan chức năng tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Đơn vị đang tiến hành làm rõ vụ nghi ngộ độc.
Xảy ra tại quán cơm gà Trâm Anh.
Đường Bà Triệu, thành phố Nha Trang.
Theo Giám đốc Sở Y tế tỉnh Khánh Hòa cho biết.
Ghi nhận đến tối ngày 13 tháng 3.
Còn 40 trường hợp vẫn đang nằm theo dõi.
Tại các bệnh viện trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Có 20 người có các triệu chứng nhẹ.
Sau khi được sơ cứu đã xuất viện.
Sở Y tế cũng đã có văn bản khẩn trong ngày 13 tháng 3.
Đề nghị các cơ sở y tế trên địa bàn.
Triển khai các biện pháp xử lý vụ nghi ngộ độc thực phẩm trên.
Cụ thể là sẵn sàng tiếp nhận.
Thu dung bệnh nhân.
Không được chậm trễ cấp cứu cho người bệnh.
Huy động tối đa tất cả các nguồn lực hiện có của đơn vị.
Điều trị, chăm sóc bệnh nhân bị ngộ độc thực phẩm.
Ưu tiên người bệnh bị ngộ độc.
Có các triệu chứng nặng.
Trẻ em và người già chuyển lên bệnh viện tuyến trên.
Ngành y tế đã tổ chức lấy mẫu gửi xét nghiệm.
Trong thời gian khoảng 3 đến 4 ngày sẽ có kết quả.
Hiện ngành y tế sẽ tập trung.
Để điều trị cho các trường hợp tại viện.
Có liên quan đến chi phí điều trị.
cũng như các biện pháp liên quan.
Phải chờ có kết luận cuối cùng.
Trước đó tối ngày 12 tháng 3.
Trung tâm Y tế Nha Trang nhận tin báo.
Một số trường hợp nhập viện với triệu chứng nghi ngộ độc thực phẩm.
Liên quan đến cơm gà.
Các đơn vị chức năng nhanh chóng vào cuộc.
Điều động toàn bộ nhân lực đi kiểm tra.
Tại các bệnh viện có bệnh nhân nhập viện.
Giả soát ban đầu các bệnh nhân đều nhập viện với các triệu chứng.
Đau bụng, buồn nôn, nôn, đi cầu phân lỏng, sốt, mệt lả.
Những bệnh nhân đều cho biết.
Trước đó, ăn tại quán cơm gà Trâm Anh.
Các mẫu bệnh phẩm, mẫu thức ăn đã được thu thập.
Để xác định nguyên nhân gây ngộ độc thực phẩm.
Đơn vị chức năng cũng đã tiến hành.
Đình chỉ hoạt động quán cơm gà Trâm Anh.
Để phục vụ công tác điều tra nguyên nhân.
Quán cơm gà Trâm Anh là một trong những điểm ẩm thực nổi tiếng.
Lâu đời ở Nha Trang.
Đây là quán ăn được người dân địa phương và du khách.
Tìm đến ăn rất đông.
Mỗi ngày, quán phục vụ hàng trăm suất cơm gà.
Ngày 14 tháng 3.
Mạng xã hội Facebook xuất hiện.
Bài đăng có hình ảnh và clip về vụ việc.
Một người phụ nữ bán trứng gà hốt hoảng khi phát hiện.
Một túi tiền được ném vào trong xe của mình.
Cụ thể theo bài đăng.
Sự việc xảy ra tại chợ Văn Lôi.
Xã Tam Đồng, huyện Mê Linh.
Người phụ nữ điều khiển ô tô chở trứng.
Sau khi vào chợ giao hàng, chị này quay ra.
thì phát hiện trong xe của mình xuất hiện một túi ni lông màu đỏ.
Bên trong có lượng lớn tiền mặt.
Phát hiện sự việc.
Người phụ nữ đã hốt hoảng và lập tức chi hô.
Đồng thời báo tin đến trụ sở công an.
Và chính quyền địa phương.
Liên quan đến vụ việc này, sáng cùng ngày.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tam Đồng, huyện Mê Linh, Hà Nội.
Xác nhận sự việc xảy ra trên địa bàn.
Vào ngày 13 tháng 3.
Theo vị lãnh đạo, chiều ngày 13 tháng 3.
Công an xã Tam Đồng sau khi nhận tin báo.
Về vụ việc nói trên xảy ra tại chợ Đình.
Thôn Văn Lôi nên đã lập tức xác minh.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thống kê.
Được trong túi có khoảng 1,2 tỷ đồng.
Tiếp đó, công an xã Tam Đồng.
Đã phát đi thông báo truy tìm chủ nhân của số tiền nói trên.
Đến tối ngày 13 tháng 3.
Chủ nhân của túi tiền là một gia đình.
Trên địa bàn xã đã đến trụ sở công an.
Để nhận lại số tiền trên.
Đồng thời trình bày nguyên cớ vụ việc.
Vị lãnh đạo thông tin thêm, nguyên nhân vụ việc.
Là do mâu thuẫn giữa hai bố con.
Người con bán đất nhưng sau đó có xích mích với bố.
Nên đã quăng túi tiền vào xe chở trứng. Đồng thời, lãnh đạo xã Tam Đồng cũng cho hay không có.
Con dâu trộm cắp tiền bán đất của gia đình chồng.
Như thông tin mạng xã hội đồn đoán.
Sau khi xác minh, Ủy ban nhân dân và công an xã Tam Đồng.
Đã trao trả số tiền là 1,2 tỷ đồng.
Cho gia đình nói trên.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số các tin tức.
Mà chúng tôi vừa cập nhật được.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Xe khách giường nằm cháy rụi trơ khung.
Trên cao tốc Phan Thiết Dầu Giây.
Ngày 14 tháng 3, cơ quan chức năng huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai.
Cho biết đơn vị đang phối hợp với đội.
Cảnh sát giao thông tuần tra kiểm soát số 6 phòng 8.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an khám nghiệm hiện trường.
Điều tra nguyên nhân vụ cháy rụi xe khách.
Trên tuyến đường cao tốc Phan Thiết Dầu Giây.
Khoảng 4 giờ cùng ngày.
Xe khách giường nằm biển số Tp Hcm.
Lưu thông trên đường cao tốc Phan Thiết Dầu Giây.
Hướng từ Đồng Nai đi Bình Thuận.
Khi xe đến đoạn gần trạm thu phí.
Thuộc địa phận xã Xuân Quế, huyện Cẩm Mỹ, Đồng Nai.
Tài xế phát hiện khói và lửa bốc lên.
Từ bánh xe sau.
Lái xe đã cho xe tấp vào lề.
Rồi dùng bình chữa cháy để xử lý.
Do ngọn lửa bén nhanh.
Cháy lớn nên tài xế không thể dập lửa.
Nhận được tin báo, lực lượng chữa cháy đã có mặt.
Để dập tắt chiếc xe đang bốc cháy ngùn ngụt.
Do bên trong xe chứa nhiều dầu.
Nên ngọn lửa nhanh chóng thiêu rụi chiếc xe khách.
Vụ cháy không có thiệt hại về người.
Sáng ngày 14 tháng 3.
Công an tỉnh Quảng Trị cho biết.
Trên địa bàn thành phố Đông Hà vừa xảy ra.
Một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe tải và xe đạp điện.
Khiến một người tử vong.
Cụ thể vào khoảng 5 giờ 50 phút cùng ngày.
Tại km 760 + 795 quốc lộ 1A.
Đoạn qua đường Lê Duẩn.
Phường Đông Lương, thành phố Đông Hà.
Xe ô tô tải có biển kiểm soát 77H.
Lưu thông theo hướng Nam Bắc.
Do anh Huỳnh Trọng Nhân.
sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Trú tại huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định điều khiển.
Khi đến địa điểm trên.
Thì va chạm với xe đạp điện.
Do ông HVS 86 tuổi.
Trú tại phường Đông Lương, thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Lưu thông cùng chiều.
Hậu quả vụ tai nạn.
Ông HVS tử vong tại chỗ.
Ngay sau khi sự việc xảy ra.
Các lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.
Để hỗ trợ người gặp nạn.
Phân luồng giao thông.
Cũng như điều tra nguyên nhân vụ việc.
Do chưa có tuyến đường tránh.
Nên trên tuyến đường quốc lộ 1A.
Đoạn đi qua thành phố Đông Hà hàng ngày.
Có rất nhiều phương tiện trọng tải lớn lưu thông.
Mật độ dân số đông.
Cùng với lưu lượng phương tiện qua lại lớn.
Đã biến đoạn đường này trở thành cung đường tử thần.
Khi hàng năm đều có liên tiếp.
Nhiều vụ tai nạn thương tâm xảy ra.
Khiến cho người dân bức xúc.
Tại km 23+300 quốc lộ 6B.
Thuộc địa phận bản Trạ Lóng.
Xã Triềng Bằng, huyện Quỳnh Nhai.
Đối tượng Vũ Tiến Cảnh.
Điều khiển xe ô tô biển kiểm soát 26A.
Lưu thông theo hướng từ huyện Quỳnh Nhai.
Đi huyện Thuận Châu.
đã va chạm với xe máy biển kiểm soát 26AA 19381.
Do nữ sinh QTTH sinh năm 2006.
Trú tại xã Triềng Khoang, huyện Quỳnh Nhai.
Điều khiển theo hướng ngược chiều.
Hậu quả khiến QTTH.
Tử vong trên đường đi cấp cứu.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an Quỳnh Nhai.
Đã tiến hành đo nồng độ cồn đối với Cảnh.
Kết quả là 1,394 mg trên lít khí thở.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra.
Vũ Tiến Cảnh khai nhận.
Trước đó Cảnh đến nhà người quen ăn cơm và uống rượu.
Sau khi ăn uống xong, Cảnh điều khiển xe ô tô.
Quay trở về nhà ở huyện Thuận Châu.
Khi di chuyển được khoảng 3 km.
Thì gây ra vụ tai nạn thương tâm nêu trên.
Căn cứ hành vi của đối tượng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Nhai.
Đã ra lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Vũ Tiến Cảnh.
Và tiếp tục điều tra xác minh theo đúng quy định của pháp luật.
Những ngày vừa qua.
Thông tin một cô gái sinh năm 2005.
ngụ tại xã Phụng Hiệp.
Huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Mất tích ngay trước ngày cưới.
Được chia sẻ rầm rộ khiến dư luận xôn xao.
Theo thông tin được chia sẻ trên mạng xã hội.
Đám cưới của chị T.
Sẽ diễn ra vào ngày 15 tháng 3.
Sáng ngày chín tháng 3.
Chị T nói đi ra thành phố Ngã Bảy.
cách nhà khoảng 5 km để làm móng.
Khi rời nhà, chị T mang theo dây chuyền vàng.
Đi xe máy.
Kể từ đó đến nay, gia đình mất liên lạc hoàn toàn với chị T.
Đã tìm kiếm khắp nơi nhưng chưa thấy.
Ngày 13 tháng 3, đại diện công an xã Phụng Hiệp cho biết.
Người nhà chị T đã trình báo với công an.
Việc chị mất tích nhiều ngày qua.
Lực lượng chức năng đang xác minh sự việc.
Cùng ngày, liên hệ với hàng xóm cô gái.
Được biết, họ cũng đã nhận được thiệp mời cưới.
Việc cô dâu mất tích bí ẩn.
Khiến ai cũng lo lắng.
Trong ngôi nhà nhỏ, các thành viên của gia đình.
Gồm bà ngoại, mẹ và em trai chị T.
Đều trong trạng thái bất an, đứng ngồi không yên.
Vì thông tin chị T mất tích đã phát tán trên mạng.
Rất nhiều người liên hệ hỏi thăm.
Nên điện thoại của mẹ chị T đổ chuông không ngớt.
Gia đình cũng nhận được nhiều thông tin không chính xác.
Nên càng thêm hoang mang.
Em trai chị T cho biết.
Từ khi thôi học, chị T chỉ ở nhà với bà ngoại.
Ít bạn bè và càng không có quan hệ yêu đương phức tạp.
S cũng cho biết.
Mọi việc chuẩn bị cho lễ cưới của chị đều đã xong.
Một người thân khác của cô dâu khẳng định.
Lễ cưới là mong muốn của chị T.
Không hề có chuyện cưỡng ép.
Vì vậy, chuyện chị T mất tích càng khiến cho gia đình lo lắng.
Cách nhà chị T khoảng 2 km.
Tại nhà của chú rể.
Mọi người cũng đang hết sức lo lắng.
Chú rể đang đi tìm vợ sắp cưới nên không ở nhà.
Cha của chú rể cho biết.
Hai gia đình rất ủng hộ mối quan hệ của cô dâu và chú rể.
Lễ ăn hỏi được tổ chức từ năm ngoái.
Kể từ đó, hầu như ngày nào.
Chị T cũng sang nhà người yêu chơi.
Ông cũng bày tỏ sự lo lắng.
Hy vọng T sớm trở về.
Thưa quý vị, dự án đầu tư hoàn thiện nút giao thông.
Chùa Bộc Thái Hà, quận Đống Đa.
Sau hơn một năm giải phóng mặt bằng.
Vẫn ngổn ngang gạch đá.
Nhiều căn nhà tháo rỡ đang dang dở.
Gây ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Theo đó, kể từ thời điểm.
Khu vực này được giải phóng mặt bằng.
Vào tháng 2 năm 2023.
Để phục vụ thi công dự án đầu tư hoàn thiện.
Nút giao thông Chùa Bộc Thái Hà.
Người dân phải sống chung với phế thải xây dựng.
Gạch đá ngổn ngang.
Nhiều căn nhà được tháo rỡ răng dở.
Trở thành nơi tập kết rác thải.
làm ảnh hưởng mỹ quan đô thị, ô nhiễm môi trường.
Trên vỉa hè tuyến phố Chùa Bộc.
Đang được thi công phần cống ngầm.
Tuy nhiên, lượng rác thải và vật liệu xây dựng.
Chiếm phần lớn khu vực vỉa hè.
Nên người dân phải đi dưới lòng đường.
Tiềm mẩn nguy cơ mất an toàn giao thông.
Một người dân trú tại ngõ 60 Chùa Bộc.
Phường Quang Trung, Đống Đa cho biết.
Cuộc sống của người dân khu vực giải tỏa bị ảnh hưởng trầm trọng.
Khói bụi mù mịt và mùi hôi khó chịu.
Từ rác thải bị đổ trộm.
Làm ảnh hưởng đến sức khỏe.
Bên cạnh đó, đường đi vào trong nhà gồ ghề, mấp mô.
Còn rác thải thì chất đống.
Khiến cuộc sống sinh hoạt của người dân hết sức khó khăn.
Trong khi đó, buôn bán kinh doanh.
Hầu như không có khách vì mặt tiền nhếch nhác.
Khó tiếp cận.
Cùng quan điểm, một người dân khác có mặt.
Tại mặt đường phố Chùa Bộc, phường Quang Trung, Đống Đa cho hay.
Tình trạng đổ trộm rác thải, phế thải xây dựng.
Tại khu vực trước cửa nhà người dân thường xuyên xảy ra.
Nhiều hộ gia đình có ý kiến với chính quyền địa phương.
Nhưng không thể xử lý rứt điểm.
Do các đối tượng thường hoạt động vào ban đêm.
Và khi vắng người qua lại.
Theo Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Quang Trung.
Việc dọn dẹp vật liệu phế thải xây dựng.
Sau quá trình phá rỡ, giải phóng mặt bằng.
Tại nút giao Chùa Bộc Thái Hà.
Là trách nhiệm của chủ đầu tư dự án.
Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng công trình giao thông Hà Nội.
Trước đó, nhằm xóa bỏ điểm đen ùn tắc giao thông.
Thành phố Hà Nội đã phê duyệt dự án đầu tư xây dựng.
Hoàn thiện nút giao thông Chùa Bộc Thái Hà.
Theo quy định tại góc 1/4 nút giao.
Từ Học viện Ngân hàng đến cổng trường Đại học Công đoàn.
theo quy định số năm nghìn năm trăm bảy mươi hai
QD UBND.
Ngày 28 tháng 10 năm 2014.
và được phê duyệt điều chỉnh.
Tại quyết định số 809.
QD UBND.
ngày mười bảy tháng mười một năm hai nghìn mười chín
quy định số bốn nghìn bốn trăm ba mươi bảy
QD UBND.
Ngày 2 tháng 10 năm 2020.
Sau khi mở rộng, mặt đường tuyến phố Chùa Bộc.
Trong nút giao sẽ mở rộng.
Từ 23 đến 30 mét.
Đoạn từ Chùa Bộc đến phạm vi nút giao.
rộng từ 16 đến 18 mét.
Vỉa hè rộng trung bình 3 mét.
Dự án có tổng chiều dài trên 521 mét.
Với các hạng mục nền, mặt đường, thoát nước.
Chiếu sáng, cây xanh, vỉa hè.
Tổ chức giao thông.
và các công trình phụ trợ khác.
Tổng mức đầu tư trên 535 tỷ đồng.
Trong đó hơn 470 tỷ đồng.
Là chi phí giải phóng mặt bằng.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.